Trước đó, Công an quận Long Biên nhận được đơn trình báo của 4 bị hại.
Tài sản của họ là những chiếc xe máy nhãn hiệu Honda đã không cánh mà bay.
Qua quá trình giả soát, lực lượng công an xác định đây là một đường dây ăn cắp và tiêu thụ xe máy khép kín.
Xác định được đầu mối tiêu thụ tài sản trộm cắp là đối tượng Lê Tiến Dũng.
Công an quận Long Biên tiếp tục truy bắt đối tượng trộm cắp tài sản.
Thủ đoạn đối tượng trộm cắp này rất tinh vi.
Hắn bắt taxi để đi lòng vòng quan sát những gia đình sơ hở rồi vào nhà trộm cắp. Gần đến địa điểm trộm cắp thì các đối tượng xuống taxi để đi bộ và quan sát vào những cái nhà dân mà có nhiều sơ hở, ví dụ như cửa không khóa. Đấy, thì khi mà đối tượng phát hiện ra những cái nơi mà chúng tôi có thể trộm cắp được thì.
Vào. Sau khi trộm cắp thì chúng lại tiếp tục với cái thủ đoạn là đẩy xe và cất giấu ở một cái vị trí khác.
Sau đó thì lấy từng xe một, lấy từng xe một.
Sau đó thì khi mà quay lại hiện trường thì chúng lại bắt taxi.
Quay lại hiện trường và bắt taxi khác chứ không phải cái taxi đấy.
Xác định rõ được đối tượng.
Công an quận Long Biên đã bắt giữ Ngô Xuân Trường, hay còn có tên khác là Thanh.
Sinh năm 1987, trú tại xã Yên Từ.
Huyện Yên Mô, tỉnh Ninh Bình.
Tại cơ quan công an, đối tượng Trường đã khai nhận toàn bộ hành vi phạm tội.
Do không có tiền tiêu xài, Trường đã cùng một đối tượng khác là Phùng Trung Nam.
Sinh năm 2005 đi trộm cắp xe máy. Em và đối tượng Nam đi vòng quanh ở quận Long Biên xem tìm xem nhà nào sơ hở xe máy rồi.
Lấy rồi lấy được thì dắt đến bán cho ông Mão ở cầu Đông, ở cầu Đuống.
Rồi chia nhau tiền tiêu xài.
Cái nhiều nhất xe lấy được thì bán được 2,5 triệu một cái.
Nhãn hiệu gì? Nhãn hiệu xe bán. A Blade Way.
a blaze way a future tất cả đều
cái nào cao nhất thì được hai triệu rưỡi
Thế tổng cộng là em lấy bao nhiêu chiếc xe rồi? Dạ, năm.
Sau khi lấy cắp được, đối tượng này đã không trực tiếp mang tài sản đi tiêu thụ.
Nhằm tránh sự để ý của cơ quan công an.
Bọn chúng đã mượn tay của những người bạn xã hội để mang tiêu thụ nơi khác.
Chiếc xe máy Airblade mà Trường đã ăn cắp được.
Và bán cho đầu mối tiêu thụ Lê Tiến Dũng với giá 8 triệu đồng.
Đối tượng lại không trực tiếp mang đi tiêu thụ.
Mà đối tượng sử dụng cái việc là.
Những đối tượng quen biết ngoài xã hội.
Và nhờ các đối tượng đấy mang đi tiêu thụ.
Để tránh việc mà khi bị phát hiện, cơ quan công an phát hiện thì.
Thì đối tượng trộm cắp lẩn tránh được cái việc là mình là người trực tiếp mang tài sản đi tiêu thụ.
Chỉ một chút sơ hở của chủ tài sản.
Và cũng chỉ mất từ 10 đến 20 giây.
Những tên đạo trích dễ dàng thực hiện hành vi phạm tội. Hai đối tượng Nguyễn Quang Trọng và Nguyễn Hữu Duy sinh năm 2002 ở xã Kim Lũ, huyện Sóc Sơn, Hà Nội đã bị lực lượng công an quận Cầu Giấy bắt giữ. Đây là một cặp đôi.
hai đối tượng nguyễn quang trọng và nguyễn hữu duy
Kính, không có người trông.
Giữ, Duy điều khiển xe máy.
Vam phá khóa mang theo trong người, phá ổ điện xe máy SH. Trong khoảng 10.
Em vào trong mạng em nhìn.
Em ghi là vam phá khóa.
Thủ đoạn của các đối tượng trộm cắp xe máy như sau.
Thường đi thành nhóm từ 2 đến 3 người.
Phân công mỗi người thực hiện một nhiệm vụ.
Người thì cảnh giới.
Người thì thực hiện cắt khóa.
Người vào lấy xe.
Thời gian thực hiện thường vào ban đêm hoặc rạng sáng.

Địa bàn chúng thường nhắm đến là các khu dân cư.
Của địa bàn giáp danh giữa các huyện, các tỉnh, dân cư thưa thớt.
Khi phát hiện nhà dân nào sơ hở để xe máy ở ngoài sân.
Trong đó cổng cửa khóa không cẩn thận.
Các đối tượng sẽ cắt khóa, cậy cửa đột nhập vào bên trong.
Lấy trộm xe máy.
Các đối tượng trộm cắp tài sản hoạt động ngày càng tinh vi, xảo quyệt.
Đặc biệt là các đối tượng đã từng có tiền án tiền sự.
Ban đêm đi ngủ thì người dân cũng hết sức cảnh giác.
Trong việc khóa cổng, khóa cửa.
Có thể thì mắc các cái camera an ninh.
Để mà phục vụ cái việc mà phòng chống tội phạm.
Nói chung và phục vụ cái việc khi mà có vụ việc gì xảy ra.
Thì cũng camera an ninh người dân cũng có thể xem lại, cũng có thể.
Đấy là một cái biện pháp để phòng ngừa và cũng để.
cơ quan công an khuyển cáo
Cơ quan công an khuyến cáo người dân cần nâng cao hơn nữa.
Ý thức trong việc bảo vệ, trông coi tài sản.
Nên gia cố cửa, cổng.
Bằng các hệ thống khóa có khả năng chống cậy.
Chống cắt hoặc có khả năng phát dấu hiệu cảnh báo.
Có điều kiện hơn có thể lắp đặt thêm.
Hệ thống camera giám sát xung quanh.
Nhà, cơ quan, đơn vị.
Những nơi trọng yếu để hạn chế thấp nhất.
Tình trạng các đối tượng thực hiện hành vi trộm cắp tài sản.
Đối với xe máy.
Cần trang bị thêm khóa chống trộm xe máy.
Khóa càng, khóa chữ U.
Khóa chân chống cho xe máy.
Chú ý phải để xe ở những nơi có người trông coi.
Khi về nhà nên rút cất chìa khóa điện.
Đưa xe máy vào bên trong nhà.
Không nên để xe trước sân hay hành lang.
Những năm gần đây, tình trạng buôn lậu ô tô diễn biến phức tạp.
Với thủ đoạn ngày càng tinh vi hơn.
Nhiều đường dây buôn lậu ô tô chỉ lộ diện.
Trong khi lực lượng chức năng điều tra mở rộng.
Vì có liên quan đến vụ án hình sự nào đó.
Lợi nhuận khủng giúp làm giàu nhanh chóng.
Cũng khiến tình trạng buôn lậu ô tô không hề suy giảm.